Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Chịu tác động của khối không khí lạnh tăng cường khô.
Nên trời phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nhẹ.
Tuy nhiên nhiệt độ vẫn ở mức thấp.
Đặc biệt vào đêm và sáng ở mức dưới 11 đến 12 độ, tăng nhẹ.
Có thể đạt mức là từ 17 đến 20 độ.
Quý vị chú ý trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh khô nên trời khô ráo.
Ngày mai thì còn rét đậm rét hại.
Quý vị cần có các biện pháp phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là tại những nơi núi cao.
Vào trưa chiều trời có nắng nhẹ.
Nhiệt độ tăng dần, song phổ biến ở dưới mức 20 độ.
Đợt không khí lạnh tăng cường trong hôm nay và ngày mai.
Được nhận định là hoạt động mạnh hơn.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Chính vì vậy mà không chỉ khiến cho nhiệt độ.
Ở các tỉnh Bắc Bộ giảm sâu.
Mà còn khiến cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời rét đậm, đặc biệt có nơi rét hại.
Tập trung ở phía bắc khu vực.
Với nhiệt độ vào ban đêm phổ biến là từ 9 đến 12 độ.
Và cao nhất ngày là từ 15 đến 18 độ.
Từ ngày 24 và ngày 25.
Cùng với quá trình ổn định sau suy yếu của khối không khí lạnh.
Thì nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng tăng tuyến tính.
Từ 1 đến 2 độ mỗi ngày.
Các tỉnh còn lại của Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của gió đông bắc tầng thấp.
Nên khu vực sẽ có mưa giải rác.
Từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên.
Cục bộ thì có nơi có mưa với lượng khá.
tập trung ở phía bắc bộ
Ở khu vực Quảng Nam đến Phú Yên.
Nền nhiệt tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có xu hướng tăng dần.
Với mức nhiệt là từ 23 đến 27 độ vào ban ngày.
Riêng các tỉnh ở phía Nam là từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên đang vào thời kỳ mùa khô.
Tuy nhiên ở vùng biển phía Nam.
Vẫn tồn tại những nhân tố thuận lợi.
Cho quá trình đối lưu phát triển.
và có khả năng gây mưa giải rác.
Trong 3 ngày tới.
Tập trung tại các tỉnh ở khu vực Nam Tây Nguyên.
Vào chiều tối.
Còn trưa chiều trời có nắng.
Với nhiệt độ là từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh miền Nam cũng có khả năng xuất hiện.
Mưa trái mùa trong thời đoạn 3 ngày tới.
Cục bộ có nơi có mưa với lượng khá.
Tập trung ven biển Nam Bộ.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày ở Nam Bộ.
Hầu như là ít biến động.
Trời có nắng với nhiệt độ là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.